Tại thành phố Hồ Chí Minh, gần 100 thí sinh đã hào hứng tham gia cuộc thi Siêu trí nhớ Việt Nam năm 2015.
Được đồng tổ chức bởi Tổ chức Kỷ lục Việt Nam và Tổ chức Trí nhớ Việt Nam.
Sự kiện nhằm tôn vinh các tuyển thủ có trí nhớ siêu đẳng và tìm kiếm nhà vô địch.
Thông qua những phương pháp rèn luyện não bộ thông minh.
Vượt qua các vòng thi, sinh viên Đặng Ngọc Phương Trinh, trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xuất sắc giành ngôi quán quân giải vàng với tổng điểm 10 môn thi đấu là 3.326 điểm.
Giải thưởng chung cuộc 300 triệu đồng, bao gồm tiền mặt và gói tài trợ thi đấu quốc tế.
Đặc biệt hơn, Phương Trinh cũng là tuyển thủ xuất sắc, thiết lập 5 kỷ lục quốc gia về siêu trí nhớ tại cuộc thi.
Đây là thành tích đáng ngưỡng mộ và lần đầu tiên xuất hiện trong 15 năm xác lập các kỷ lục tại Việt Nam.
Đây là cuộc thi về siêu trí nhớ đầu tiên tại Việt Nam, nhằm tôn vinh các tuyển thủ có trí nhớ siêu đẳng.
Thông qua những phương pháp rèn luyện não bộ thông minh, từ đó thúc đẩy phong trào rèn luyện môn thể thao siêu trí nhớ tại Việt Nam.